Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa kiểm tra phát hiện bắt giữ một nhóm đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại phòng VIP số 6666 quán karaoke A88 thuộc tổ 8 phường Lào Cai, lực lượng công an đã phát hiện có 12 đối tượng gồm 6 nam, 6 nữ đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 2 viên ma túy dạng ma túy kẹo, một túi ma túy dạng ketamin, 40 triệu đồng và một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng cầm đầu là Triệu Kim Hưng, chú xã Đại Kim, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái khai nhận.
Hưng rủ thêm 5 đối tượng từ huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái lên thành phố Lào Cai thuê phòng hát karaoke nhằm mục đích sử dụng trái phép chất ma túy.
Hưng là người trực tiếp mua ma túy, sau đó cả nhóm đến quán karaoke trên gọi thêm 6 nhân viên nữ đến phục vụ.
Qua kiểm tra nhanh, 12 đối tượng trên đều dương tính với ma túy.